Thấy một người dừng xe nghe điện thoại, nhóm thanh niên tiếp cận uy hiếp và đâm nạn nhân hai nhát để cướp tài sản.
Vào tối qua, băng cướp với tuổi đời còn rất trẻ gồm 8 đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Từ Tấn Phú sinh năm 2004 được xác định là kẻ cầm đầu băng cướp và là người lên kế hoạch gây án, mua sắm hung khí cho đồng bọn ra tay.
Ngoài vụ việc trên, băng cướp nhí này còn thực hiện nhiều vụ khác trên địa bàn các tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã bắt giữ đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, đồng thời gấp rút điều tra mở rộng vụ án.
Nghiện rượu hơn 2 năm nay, khi hết tiền mua rượu uống, đối tượng liên tiếp thực hiện hành vi đi cướp giật tài sản.
Hiện đối tượng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đó là Ewin Eban, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra, vào ban đêm, Ewin điều khiển xe máy trên các tuyến đường, thấy ai mang túi xách sơ hở thì bám theo để cướp giật.
Và Ewin đã gây ra 4 vụ liên tiếp.
Trong đó, hai vụ thực hiện chót lọt, cướp được một điện thoại di động và một chiếc túi xách bên trong có 500.000 đồng.
Hai vụ còn lại bất thành.
Sau 16 năm lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi hiếp dâm, Tạ Xuân Trường, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Đáng chú ý, nạn nhân chính là con ruột của đối tượng.
Năm 1994, Trường ly hôn vợ và được giao nuôi hai con.
Tuy nhiên, từ năm 2004 đến năm 2006, đối tượng đã cưỡng ép giao cấu với con đẻ thứ hai của mình.
Nạn nhân sau đó đã gửi đơn tố cáo lên công an huyện Thủy Nguyên.
Biết bị phát hiện, Trường đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Đến đầu năm 2022, khi trở về Việt Nam thì bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Hòa An đang hoàn thiện.
Thủ tục để bàn giao đối tượng cho công an thành phố Hải Phòng xử lý.
Để điều tra làm rõ vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn phường 12 quận 10 tp hcm.
Ngày hôm qua, Công an quận 10 đã tiến hành tạm giữ nhóm người có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 9 tháng 2, sau khi đã uống rượu.
Trần Thanh Hải đi giao nước đá cho quán Red Light có địa chỉ tại phường 12 quận 10.
Khi đến cửa quán, do có xe ô tô đỗ chắn bên ngoài, Hải gọi bảo vệ thì có ba người chưa xác định danh tính.
Đến chửi và đánh khiến Hải bị thương.
Hải chạy về kể lại sự việc cho một số người quen biết.
Sau đó Trần Hoàng Minh chở Hải quay lại quán Red Light để nói chuyện.
Nhưng tiếp tục bị nhóm bảo vệ quán này thách thức.
Minh đã gọi thêm các thành viên khác mang theo nhiều loại hung khí tự chế đến đánh nhau.
Bước đầu, công an quận 10 đã tạm giữ, lấy lời khai của những người có liên quan và thu giữ nhiều hung khí.
Như mã tấu, đao, kiếm tự chế, mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại.
Hiện công an quận 10 đang tiếp tục củng cố hồ sơ, vận động những người có liên quan khác.
Để phối hợp điều tra xử lý vụ việc.
Giả mạo Facebook cơ quan công an đăng thông tin sai sự thật.
Một cá nhân vừa bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vương Thanh Tùng trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh đã lập fanpage Công an Phú Ninh.
Đăng tải thông tin sai sự thật có tiêu đề.
Chính quyền địa phương bao che làm ngơ tụi dân Bắc lộng hành cưa gỗ trên địa bàn.
Với nội dung về chính quyền xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh bao che cho các đối tượng phá rừng.
Gây dư luận tiêu cực, ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Ngày 10 tháng 2, khi nắm thông tin Tùng từ tp hcm về Tam Lộc.
Công an huyện Phú Ninh đã làm việc với Tùng, đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can trong vụ giết người.
Xảy ra trên đường Nguyễn Trọng Cát thuộc khu phố Hiệp Nghĩa, phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Vào khoảng 5 giờ ngày 20 tháng 1 đã xảy ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng tại đường Nguyễn Trọng Cát.
Thuộc khu phố Hiệp Nghĩa, nạn nhân là Huỳnh Trọng Nghĩa, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Qua truy xét đến chiều ngày 24 tháng 1, công an bắt giữ Lê Văn Nguyên, sinh năm 2000.
Võ Duy Hiếu sinh năm 1998, Lê Văn Cao sinh năm 1994.
Cùng chú tại xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận nhóm của Nguyên, Cao, Hiếu và ba người bạn hát karaoke.
Ở thị xã Hòa Thành xảy ra mâu thuẫn với Phan Anh Thức, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Bực tức, Thức rủ thêm Bùi Thanh Tuấn sinh năm 1988, trú tại thị xã Hòa Thành và Huỳnh Trọng Nghĩa.
Mang theo dao tìm nhóm của Nguyên để giải quyết mâu thuẫn.
Thấy nhóm Nguyên đang ăn ở quán hủ tiếu thuộc khu phố Hiệp Nghĩa.
Nhóm Thức dùng hung khí xông thẳng vào đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Nghĩa bị nhóm Nguyên giật lấy dao chém lại khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Lan Hương sinh năm 2000, trú tại phường Phú Mỹ.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Tạm giữ hình sự để điều tra.
Đáng chú ý là Hương hiện đang làm bị can của một vụ án khác.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 8 tháng 2 năm 2022 tại khu vực tổ 19 khu phố Mỹ Thạnh.
Phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ. Công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với công an phường Mỹ Xuân.
Bắt quả tang đối tượng Hương đang tàng trữ 6 gói ni lông hàn kín.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt với tổng trọng lượng khoảng 60 gram.
Hương khai là ma túy tổng hợp dạng khay và 150 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Bước đầu Hương khai nhận số ma túy mua về cất giấu với mục đích để bán lại cho các đối tượng nghiện kiếm lời.
Trước đó, Hương và chồng bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ khởi tố bị can.
Nhưng do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia, sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam Phạm Văn Mãi, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Phúc Chia.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út.
Sinh năm 1981 và Lê Tấn Rủ sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều sinh năm 1984 cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đưa ra thông tin gian dối với một thương lái mua bán lúa ở thành phố Cần Thơ là có số lượng lớn lúa cần bán.
Đến ngày 15 tháng 6 thì có thương lái đã ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa với các đối tượng và đặt cọc tổng cộng hơn 550 triệu đồng.
Trong số các hợp đồng mua bán lúa có hai hợp đồng do Huỳnh Phúc Chia là bạn của Mãi cung cấp và trực tiếp viết.
Mặc dù đối tượng này biết Triều rủ Úc không có lúa, việc giao kết các hợp đồng này là vi phạm pháp luật.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài rồi lẩn tránh không giao lúa như hợp đồng.
Đến ngày 25 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, tạm giam Út, Rủ và Triều.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù đất của Nguyễn Xuân Quyết sinh năm 1960 trú tại phường Dương.
Đông, thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang đã được nhà nước thu hồi và bồi hoàn.
Nhưng do thời điểm đó thì đất Phú Quốc được thổi giá lên rất cao nên Quyết đã nảy sinh lòng tham.
Đem thửa đất này bán cho người khác với giá hơn 2 tỷ đồng.
Đến khi người mua làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì mới phát hiện ra mình bị lừa.
Với tội danh trên, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Xuân Quyết.
Bốn năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2007, Quyết có thửa đất và hoa màu trên đất với diện tích là trên 15.000 m2.
Tại ấp Rạch Vẹm, xã Gành Dầu, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất nói trên.
Đồng thời bồi thường hỗ trợ hoa màu trên đất. Quyết đồng ý và đã nhận tiền bồi thường xong.
giữa năm hai nghìn mười bảy đất phú quốc được thổi lên rất cao nên vào giữa tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
mười một năm 2017.
Quyết bán miếng đất trên cho ông Lê Văn Đông với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Đến khoảng năm 2019, ông Đông làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì mới phát hiện thửa đất mua của Quyết đã bị nhà nước thu hồi.
Một ổ nhóm với 36 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nơi làm việc.
Vừa bị công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang.
Địa điểm bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang là tại công ty Minh Thành.
Thuộc tổ 12 phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ hơn 100 triệu đồng, 36 điện thoại di động.
Một bộ bát đĩa, bốn quân vị cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận về hành vi đánh bạc của mình.
Qua quá trình điều tra xác minh làm rõ, công an thành phố ra quyết định tạm giữ hình sự 24 đối tượng.
Lập biên bản vi phạm hành chính 12 đối tượng, trong đó đối tượng Nguyễn Xuân Ngọc.
Sinh năm 1985, trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc.
Vụ việc đang tiếp tục được củng cố tài liệu hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 01 về việc đôn đốc thực hiện hiệu quả nhiệm vụ.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu tập trung triển khai việc mua tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo chỉ đạo của chính phủ, khuyến khích các tổ chức tín dụng tiết giảm chi phí để phân đấu giảm lãi suất cho vay.
Bố trí đủ phương tiện phục vụ nhu cầu đi lại sau Tết của nhân dân, kịp thời công bố lộ trình và triển khai thực hiện mở cửa lại du lịch.
Khẩn trương kết thúc các cuộc thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch.
Tập trung đấu tranh chấn áp các loại tội phạm có xu hướng gia tăng trong dịp đầu xuân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa có ý kiến về tình hình giải quyết tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu các bộ ngành và các cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, đầy đủ ý kiến chỉ đạo của Chính phủ về tháo gỡ khó khăn.
Cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn các tỉnh biên giới phía Bắc.
Đồng thời nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong quá trình thực hiện chỉ đạo của chính phủ để tiếp tục khắc phục tình trạng ùn tắc hàng hóa tại các cửa khẩu.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh theo đúng quy định đối với các hành vi lợi dụng tình trạng ùn tắc hàng hóa để vi phạm pháp luật.
Cứ vào dịp đầu năm mới, du khách từ khắp nơi lại đổ về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang để du lịch.
Và hành hương tại miếu Bà Chúa Sứ núi Sam.
Lực lượng công an thành phố Châu Đốc đã phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan, tăng cường các biện pháp.
Bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông và các quy định về phòng chống dịch.
Tạo tâm lý thoải mái và ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Cổng vào miếu Bà Chúa xứ núi Sam tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đây là nơi có quần thể di tích văn hóa núi Sam, đặc biệt là Lăng Thoại, Ngọc Hầu, Miếu Bà Chúa Xứ nổi tiếng cả nước.
Vì vậy, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vào những ngày đầu xuân này luôn tấp nập dòng người đổ về hành hương, chiêm bái.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự cho các hoạt động lễ hội đầu năm diễn ra an toàn.
Ban lãnh đạo công an thành phố Châu Đốc chủ động phối hợp với lực lượng chức năng triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch.
Chúng tôi là xây dựng một cái lịch nó là về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mỗi một ngày như vậy là chia làm 3 ca. Đó là sáng, trưa, chiều tối là tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý các trường hợp vi phạm giao thông cũng như các trường hợp mua bán lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng được lực lượng công an thành phố Châu Đốc đặc biệt quan tâm thực hiện là tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời nắm, dự báo chính xác tình hình hoạt động của các đối tượng xấu, kiên quyết không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm như trộm cắp, móc túi, cướp giật tài sản, nhất là các loại tệ nạn xã hội, mê tín dị đoan, treo kéo khách hành hương.
Ngoài công tác về phòng chống tội phạm ra thì cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm, tuyên truyền đến bà con mình thực hiện tốt các biện pháp 5K.
Và đặc biệt là khai báo y tế đối với các trường hợp đặc biệt ở coi như khách nước ngoài hoặc đối với các cái trường hợp mà từ vùng dịch đến.
Một điểm mới trong công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự khu du lịch tâm linh Miếu Bà Chúa Xứ núi Sam.
Công an thành phố Châu Đốc đã xây dựng mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm.
Theo đó, Công an thành phố đã phát cẩm nang phòng chống tội phạm tại các cổng thu phí trong khu du lịch, nhà trọ, khách sạn.
Qua đó đã được người dân đồng tình, ủng hộ. Nãy đi đường có anh công an á, phát cái tờ rơi và mấy anh nói là thí dụ bà con mình đi trên đường mà có sự cố gì đó là liên hệ với số này là mấy.
Với mật độ lượng xe lưu thông dày đặc.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự phối hợp với quân sự, dân quân tự vệ trên địa bàn đã luôn duy trì và túc trực thường xuyên.
Để tổ chức phân luồng, hướng dẫn người dân và phương tiện di chuyển thuận lợi, dễ dàng, đảm bảo giao thông thông suốt.
Song song đó, lực lượng cảnh sát giao thông đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Từ sự chủ động của lực lượng công an thành phố, những ngày đầu xuân, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh về cơ bản được đảm bảo ổn định.
Người dân địa phương và du khách đã có được một mùa xuân vui tươi, an toàn.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các cơ quan chức năng vừa tiến hành tiêu hủy hơn 2,8 tấn chất thải.
Tấn trái cây không rõ nguồn gốc mà đơn vị này đã phát hiện và thu giữ tại một số sạp bán trái cây ở chợ đầu mối Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Số trái cây này bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ khi tiến hành kiểm tra tại 4 sạp trái cây Hải Liên, Xuân Hồng, Phú Vững và Chuân Đoài ở chợ đầu mối Tân Hòa. Kiểm tra.
Thời điểm kiểm tra, tại các sạp trái cây trên có 2.810 kg cam quýt các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, thậm chí một số đã hư hỏng nặng.
Chủ các sạp hàng khai nhận đã mua số trái cây trên từ nhiều nơi về để bán kiếm lời chứ không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thời gian qua, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên trên địa bàn tỉnh Lào Cai cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịp Tết Nguyên đán lại nổi lên các vấn đề liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Dự báo trước tình hình, Phòng Cảnh sát chống tội phạm, phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lào Cai đã có những kế hoạch, biện pháp ngăn chặn cụ thể.
Đây là 500 kg nầm lợn đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ, được các đối tượng thẩm lậu vào Lào Cai.
Vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh bắt giữ.
Chủ lô hàng là Đoàn Quý Ngọc, thường trú tổ 14 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường cũng đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát kinh tế.
Bắt giữ lô hàng gồm hơn 15 bao thuốc lá ngoại nhập lậu có in chữ nước ngoài.
Qua các cái vụ việc thì cũng khuyến cáo người dân là phải nâng cao cái vai trò, cái tinh thần cảnh giác là không ham của rẻ.
Không ham những cái.
Hàng hóa mà bán không rõ nguồn gốc xuất xứ để mà mua sử dụng thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe của mình.
Và tạo được chính vì đó để tạo điều kiện cho các đối tượng và phạm tội mua bán cái hàng hóa đó.
Vì bản thân chúng ta là các người dân là chúng ta mà tiêu thụ.
Thế cho nên là chúng ta tiêu thụ được thì có tiêu thụ được thì có cung mới có cầu.
Và người dân mà tiêu thụ thì các đối tượng mới có cái điều kiện để mà phạm tội.
Tỉnh Lào Cai có hơn 180 km.
Đường biên giới với nhiều cửa khẩu lớn nhỏ.
Thêm vào đó, địa hình hiểm trở, phức tạp.
Để phát hiện kịp thời các vi phạm về môi trường, không kể mưa nắng.
Lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã kiên quyết theo dõi, bám nắm địa bàn nhiều ngày liền, thậm chí nhiều tháng liền.
Thực hiện chương trình kế hoạch đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vụ Tết Nguyên đán 2022 của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh, Phòng Cảnh sát môi trường.
Đã xây dựng chương trình kế hoạch cụ thể để phân công tới từng cán bộ chiến sĩ.
Trinh sát trong đơn vị để bám sát địa bàn, xác định các đối tượng trọng điểm.
Để tập trung đấu tranh và phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường.
Tuy nhiên, việc bắt giữ các vụ việc chỉ là phần nổi.
Khi các đối tượng vi phạm vì lợi nhuận vẫn tìm mọi cách với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để ngăn chặn tận gốc, bên cạnh việc bám địa bàn, đối tượng.
Công tác kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh buôn bán.
Để kịp thời phát hiện những sai phạm về giá, chất lượng các mặt hàng.
Cũng luôn được tổ liên ngành chú trọng.
Qua đó, nhận thức của các chủ cơ sở kinh doanh cũng tăng lên rõ rệt. Lực lượng công an và quản lý thị trường.

cũng là nhóm người phụ nữ người phụ nữ người phụ nữ người phụ nữ người phụ nữ người phụ nữ
Chiếm hơn 85% nạn nhân trong các vụ việc buôn bán người, cũng là nhóm người bị ảnh hưởng tiêu cực nhất trong đại dịch Covid-19.
Trong những năm gần đây thì tình hình tội phạm mua bán người tại Việt Nam diễn biến rất phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng.
Trước thực trạng đó thì nhiều mô hình sáng kiến thiết thực trong công tác phòng chống tệ nạn này.
Đã được đưa ra.
Qua đó thì tuyên truyền, nâng cao hiểu biết, từng bước ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ghi nhận tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Được thành lập vào năm 2013 với chỉ khoảng 27 thành viên, sau 10 năm, đến nay câu lạc bộ Hội Phụ nữ.
Phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Lê Lợi đã xây dựng được một mạng lưới.
Với hơn 50 thành viên tham gia, trải rộng tại tất cả địa bàn các khu dân cư.
Đây được đánh giá là một mô hình thiết thực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn huyện Thường Tín, cũng như công tác phòng chống tội phạm buôn bán người tại Hà Nội. Luôn hướng tới đó là làm sao để xây dựng quê hương, đấy, làm sao để quê hương luôn luôn trong sạch và sẽ không có những các cái tệ nạn xã hội xảy ra nữa. Đấy, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Một điểm đặc biệt đó là trong những năm phát triển, câu lạc bộ luôn duy trì sự kết hợp chặt chẽ.
Với lực lượng công an xã xây dựng và đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền.
Thông qua các hội nghị và các buổi sinh hoạt của câu lạc bộ.
Những âm mưu, thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm mua bán người.
Đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của các nạn nhân thường xuyên được cập nhật, chia sẻ.
Tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hiệu quả trong hoạt động của câu lạc bộ đã cho thấy nhiều năm qua trên địa bàn.
Không còn xảy ra vụ việc liên quan đến các đối tượng mua bán tội phạm phụ nữ.
hiệu quả trong hoạt động của cơ lộ bộ đã cho thấy nhiều năm qua trên địa bàn

Các thôn để có những các cái phát hiện những các cái hiện tượng.
Mà nghi ngờ là về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Hoặc là về cái xâm hại phụ nữ thì ban phụ nữ cùng kết hợp với ban công an xã.
Cùng các đoàn thể sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Chúng ta nhắm vào những cái trường hợp mà dễ bị các đối tượng lợi dụng.
Để thực hiện các hành vi lừa gạt mua bán.
Đó là những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, nhà có nhiều cháu gái.
Thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể để cho những trường hợp đấy.
Có thể là biết được về phương thức thủ đoạn và mánh khóe của các đối tượng.
Lấy tuyên truyền phòng ngừa là trọng tâm, mỗi hội viên là một tuyên truyền viên tích cực.
Đây chính là phương châm hành động của câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm.
Mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Thắng Lợi.
Thời gian tới, mô hình sẽ tiếp tục được nhân rộng tại các địa phương.
Góp phần phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và phát triển bền vững.
Trên địa bàn huyện Thường Tín nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.